Hồi 4 giờ sáng nay ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão cách đảo Bạch Long Vĩ, địa phận Hải Phòng khoảng 100 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, vận tốc 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật từ cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão số 7 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 10 giờ ngày mười tháng 10, vị trí tâm bão cách thành phố Hải Phòng khoảng 100 km, cách Nam Định khoảng 130 km, cách Thanh Hóa 180 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, vận tốc đạt 60 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tiếp theo, bão số 7 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Giờ ngày mười tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên đất liền khu vực Nam.
Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, vận tốc 40 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Đến 4 giờ sáng ngày 11 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, sức gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, gồm phía Bắc vĩ tuyến 18,5 độ Vĩ Bắc.
Tây kinh tuyến 110 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Theo ông Mai Văn Khiêm, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo khoảng 2 đến 3 ngày tới.
Bão Kompasu ở trên vùng biển Thái Bình Dương sẽ đi vào Biển Đông. Sau đó, khoảng ngày 16 đến ngày 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc bão khác trên Biển Đông.
Ông cho biết cơn bão này đã hoạt động trên vùng biển Thái Bình Dương từ sáng ngày 9 tháng 10.
Dự báo khoảng đêm 11 đến sáng ngày 12 tháng 10, cơn bão này có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Đây là một cơn bão mạnh khi ở trên biển, di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và phía Bắc Trung Bộ trong khoảng ngày 13 và ngày 14 tháng 10.
Và có thể gây ra một đợt mưa lớn cho các khu vực này trong giai đoạn từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10.
Ông Khiêm cũng cho biết thêm, các tính toán dự báo tại thời điểm ngày 9 tháng 10 của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho thấy.
Có khả năng ngày 16 và ngày 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc bão khác trên Biển Đông.
Từ chiều nay mùng 9 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa to đến mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến là 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Từ ngày mười đến ngày 11 tháng 10, ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, tổng lượng mưa phổ biến là 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Từ ngày mùng 10 đến ngày 12 tháng 10, ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến vào khoảng 100 đến 250 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ nay đến ngày 13 tháng 10, trên các sông suối khu vực Bắc Bộ, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ ở thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Từ 3 đến 7 mét, trên các sông khu vực Bắc Bộ và hạ lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là 2 đến 4 mét.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là 19 hai mươi một độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Trong những ngày tiếp theo, không khí lạnh còn duy trì.
Ở các tỉnh Bắc Bộ duy trì trạng thái thời tiết lạnh về đêm và sáng sớm, riêng vùng núi và núi cao có nơi trời rét.
Báo cáo nhanh ngày 5 tháng 10 về công tác trực ban phòng chống thiên tai của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Chiều ngày 4 tháng 10, trên khu vực miền Nam Philippines có một vùng áp thấp, vị trí ở vào khoảng 8,0 đến 9,0 độ Vĩ Bắc, 125,5 đến 126,5 độ Kinh Đông.
Dự báo khoảng chiều và tối nay ngày 5 tháng 10, vùng áp thấp đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Những ngày sau đó có khả năng mạnh lên thành bão trên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Khoảng ngày mười và 11 tháng 10, một đợt không khí lạnh mạnh có khả năng ảnh hưởng đến nước ta và tương tác với bão.
Áp thấp nhiệt đới nên diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông sẽ rất phức tạp.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 10, khu vực từ Thanh Hóa đến Bình Định có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến là 100 hai trăm linh mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.
Khu vực đồng bằng và ven biển Bắc Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa 30 60 mm trên 24 giờ, có nơi trên 80 mm trên 24 giờ.
Ngày và đêm ngày năm tháng 10, ở khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to đến rất to.
với lượng mưa từ 40 đến 70 mm trên 24 h, có nơi trên 100 mm trong vòng 24 h.
Thời gian mưa tập trung vào chiều và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng, thấp ven sông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Chủ động triển khai các biện pháp sẵn sàng ứng phó với khả năng xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão trên Biển Đông và mưa lớn diện rộng.
Theo nội dung văn bản số 442 VPTT ngày 4 tháng 10 năm 2011 và số 438 trên VPTT ngày 1 tháng 10 năm 2011.
Của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai.
Tổ chức trực ban phòng chống thiên tai 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn khi có tình huống xảy ra.